Hiện tượng ngáo đá xảy ra khi sử dụng ma túy đá, người sử dụng sẽ bị hoang tưởng, ảo giác, ám ảnh. Trạng thái này rất nguy hiểm bởi nó có thể chi phối hành vi của người sử dụng. Thời gian qua, trên cả nước đã xảy ra một số vụ trọng án, tự sát hay cố ý gây thương tích mà nguyên nhân.
Là do các đối tượng bị ngáo khi sử dụng ma túy đá, ghi nhận tại tỉnh Thái Nguyên. Đối tượng Ma Đức Tiệp, sinh năm 1991, trú tại xã Phú Đình, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên, vừa bị khởi tố về hành vi giết người.
Ngày 4 tháng 11, Tiệp đã dùng dao chém trọng thương chú ruột và chém chết bác ruột.
Khi lực lượng công an bắt giữ, Tiệp vẫn trong tình trạng ngáo đá, nhìn mọi người với ánh mắt vô hồn, không một chút sợ hãi và ân hận về tội ác mình vừa gây ra. Nó cho ra đá, chú sẽ nhìn gì rồi đấy. Ra là ở ngoài vũ trụ. Nghĩa là trước trong cái này thành mấy cái cũng được. Đấy, nói với chú là như thế. Còn xô xem là.

Chỉ tính từ đầu năm 2015 đến nay, khoa Nam Bệnh viện Tâm thần tỉnh Thái Nguyên đã tiếp nhận hơn 20 bệnh nhân đến điều trị chứng loạn thần, mà nguyên nhân là sử dụng ma túy đá.
Đây là một dạng ma túy tổng hợp có tác động rất lớn tới hệ thần kinh, gây hưng phấn, tự tin cho người sử dụng.
Cơn ngáo đá có thể diễn ra trong vài phút, vài ngày và có thể đến hàng tháng.
Đáng lo ngại là những điều này đã diễn ra bên trong tâm tưởng của người sử dụng.
Vì vậy ma túy đá đang là mối nguy hiểm rất lớn đối với xã hội.
Với ma túy tổng hợp thì hàng đầu là nó tác dụng đến các chức năng tâm thần của người bệnh.
Bệnh nhân có thể trong trạng thái mới dùng thì có thể trạng thái là ngộ độc.
Thường là những cái trạng thái bệnh nhân vào đây thì với các hoang tưởng ảo giác rất là nhiều.
Ví dụ như hoang tưởng chủ yếu là những cái hoang tưởng bị hại, hoang tưởng liên hệ, hoang tưởng bị theo dõi.
Những cái ảo giác như là ảo thanh, ảo thị.
Và ngoài ra những cái ảo giác, hoang tưởng và.
Ảo giác ấy thì nó chi phối cảm xúc, hành vi cũng như là ngôn ngữ của người bệnh.
Và chính những cái biểu hiện như vậy cho nên là mới ảnh hưởng đến xã hội.
Ngăn chặn, đẩy lùi tệ nạn ma túy nói chung và ma túy đá ra khỏi đời sống xã hội là cấp thiết.
Cần phải có sự vào cuộc của các cấp, các ngành trong công tác tuyên truyền, vận động, đấu tranh.
Bên cạnh đó, các gia đình cũng cần phải làm tốt công tác quản lý, giáo dục con em.
Có như vậy mới ngăn chặn được các vụ án đau lòng do các đối tượng ngáo đá.